Nhằm tránh tình trạng rối loạn tuyển sinh diễn ra như năm 2015.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cho phép thí sinh ngồi nhà đăng ký xét tuyển qua mạng.
Theo đó, thí sinh chỉ cần dùng tài khoản truy cập vào trang web tuyển sinh.
Với thao tác điền những thông số đơn giản là có thể hoàn thành hồ sơ xét tuyển của mình.
Tuy nhiên, trái với kỳ vọng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Suốt từ ngày 1 tháng 8 tới nay, các trường đã ghi nhận hàng chục nghìn lượt thí sinh.
Và người nhà vẫn lặn lội đường xa đến tận trường làm thủ tục xét tuyển.

với lại online thì em thấy năm nay nó mới mở ra
Thì em thấy năm nay năm nó mới mở ra mà kiểu nên là kiểu nộp như thế thì em hơi quan ngại về cái độ gọi là nhỡ nhỡ đâu mạng kiểu nó có vấn đề gì cái thì.
Một điểm mới trong xét tuyển năm nay là thí sinh không được rút hồ sơ sau khi đã quyết định nộp.
Tuy nhiên, bù lại thí sinh được phép nộp hồ sơ.
Vào hai trường với 4 nguyện vọng.
Điều này sẽ khiến cho lượng hồ sơ ảo năm nay ở các trường sẽ tăng lên đáng kể.
Với năm nay thì tình hình nó cũng có những điểm khác.
Sự ảo vẫn tiếp tục xảy ra do một số cái trường hợp do thí sinh đăng ký ngoài nhóm cửa X.
Cái đấy là chúng ta cũng đã thông báo.
Thứ hai là có thể các em ấy có cái cơ hội đi học du học.
Hoặc là trúng tuyển vào các cái trường mà người ta xét tuyển.
Không sử dụng cái kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đợt tuyển sinh này các trường đại học, ví dụ như Kinh tế Quốc dân.
Không thể ước lượng được rằng là cái số mà mình sẽ thông báo trúng tuyển.
Nếu đến được bao nhiêu là thực.
Năm nay nhìn chung là cái con số đấy nó rất khó cho chúng tôi.
Hầu hết các trường đều dự kiến là cái điểm nó sẽ thấp hơn năm.
Từ 0,5 đến 1 điểm.
Thậm chí có những trường sẽ điều chỉnh thấp hơn nữa.
Đấy là theo cái đánh giá chung của các trường.
Để hạn chế rủi ro, nhiều trường đã phải căng mình tìm phương án để lọc thí sinh ảo.
Như dùng phương pháp loại trừ, gọi điện thoại cho từng thí sinh.
Tuyển dôi hơn so với chỉ tiêu ban đầu.
Về lý thuyết, tỷ lệ thí sinh ảo ở các trường lên đến 50%.
Điều này sẽ khiến mức điểm chuẩn năm nay được đánh giá là sẽ thấp hơn so với năm ngoái.
Bên cạnh đó, số thí sinh có tổng điểm thi 3 môn từ 15 điểm trở lên.
Theo các tổ hợp môn truyền thống.
Giảm gần 120.000 thí sinh.
Và số em đạt điểm trên 24 cũng giảm đáng kể so với năm 2017.
Với tình hình xét tuyển năm nay, dự đoán sẽ có nhiều trường, kể cả các trường top trên.
Nếu không tính toán kỹ, có thể phải xét tuyển đến nguyện vọng bổ sung.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Tiếp tục xây dựng phát triển nông thôn mới là một trong những định hướng trọng tâm phát triển.
Được đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 16.
Triển khai nhiệm vụ đó, tại Quốc Oai, cấp ủy, chính quyền huyện đã đề ra những chủ trương cụ thể.
Và những việc làm thiết thực để tạo sức bật mới trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Những cánh đồng trồng lúa tại.
Xã Cân Hữu này sẽ sớm nhường chỗ cho những trang trại tổng hợp.
Một mô hình phát triển nông nghiệp khá mới của huyện Quốc Oai.
Có mặt tại trang trại của gia đình ông Nguyễn Văn Lâm thì chúng tôi mới hiểu được lý do tại sao.
Cấp ủy chính quyền huyện lại đưa ra quyết định như vậy.
Với diện tích trên dưới 1 hectare nhưng ông Lâm đang sở hữu hơn 2 vạn con gà.
Hơn 1 con lợn, hàng chục tấn cá và các loại cây ăn quả.
Mô hình trang trại này mỗi năm có doanh thu từ 8 đến 10 tỷ đồng.
Và đây cũng là một trong số 40 trang trại tổng hợp thành công nhất trên địa bàn xã Cơn Hữu.
Ngay sau khi huyện có chủ trương chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Ông Nguyễn Văn Lâm đã mạnh dạn đầu tư nhận thầu đất ruộng.
Với mục tiêu biến khu đất trở thành một trang trại sản xuất lớn, quy hoạch bài bản.
Tại thời điểm lúc ban đầu thì vốn liếng hay nữa là tất cả cái kinh nghiệm mình nó cũng không đầy đủ.
Thực sự nếu có được thành công như ngày hôm nay thì chính quyền địa phương là cũng phải đóng góp rất nhiều.
Bởi vì tạo điều kiện cho anh em bọn tôi cái quỹ đất, cái mặt bằng thì mới sản xuất được.
Với chủ trương thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp một cách chủ động và nhạy bén.
Phù hợp với tiềm năng, thế mạnh của địa phương, huyện ủy đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện lên phương án dồn điền đổi thửa.
Để tạo nên một quỹ đất lớn phục vụ cho việc chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Nhằm nâng cao thu nhập cho bà con nông dân.
Bằng thực tế thành công của những hộ gia đình như ông Nguyễn Văn Lâm.
Thì có thể thấy hướng đi của đội ngũ cấp ủy tại đây đã và đang cho những kết quả rất khả quan.
Sau khi mà huyện hoàn thành cái dồn điền đổi thửa trong cái khu vực này khoảng hơn 4.000 hecta.
Tạo thành những cái ô thửa lớn. Phòng đã tham mưu cho Ủy ban huyện xây dựng kế hoạch.
Để chuyển đổi cơ cấu sản xuất trong nông nghiệp.
Đặc biệt là chuyển những cái vùng đất trũng, đất khó canh tác, đất ven sông.
Mà hiệu quả sản xuất lúa kém để sang nuôi trồng thủy sản và sản xuất trang trại tập trung.
Cái hiệu quả sau khi mà chuyển đổi cái vùng này.
Thì các hộ tập trung đầu tư vào sản xuất rất là khá.
Như cái vùng của xã Cấn Hữu.
Chủ trương chuyển đổi của huyện được người dân ủng hộ.
Nhưng họ cũng còn những lo lắng về vốn đầu tư.
Để giải quyết vướng mắc này.
Ủy ban nhân dân huyện đã đưa ra những chính sách rất cụ thể.
Là trong năm 2016 này sẽ tiến hành cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sau khi điền đổi thửa.
Và như vậy là mỗi một hộ gia đình mà được canh tác trên cái diện tích này.
Thì có cái cơ sở pháp.
Rất là cao và đây là cái điều kiện rất là tốt.
Để tiến hành vay vốn trên các cái nguồn vốn để phát triển kinh tế.
Thứ hai là Ủy ban nhân huyện thì cũng đã chỉ đạo cái ngân hàng chính sách.
Tích cực hỗ trợ các hộ gia đình mà trong cái khu vực mà phát triển kinh tế.
Thuộc cái diện mà được hỗ trợ hộ nghèo, hộ chính sách.
Và các cái điều kiện khác.
Để giúp cho các hộ này được vay vốn từ nguồn ngân hàng chính sách.
Trở lại với trang trại của ông Nguyễn Văn Lâm.
Từ những thành công đã thu được sau thời gian phát triển mô hình trang trại.
Theo chủ trương của huyện, ông Lâm tiếp tục muốn mở rộng sản xuất.
Với ý tưởng thành lập một hợp tác xã chăn nuôi và cung ứng lợn sinh học.
Mà theo giải thích của ông, đó là sản phẩm thịt lợn không có kháng sinh.
Không cám tăng trọng, không chất bảo quản cho thị trường Hà Nội.
Để thực hiện được ý tưởng này, ông Lâm và những hộ trang trại.
Xung quanh rất cần đến sự hỗ trợ từ phía chính quyền của huyện.
Tôi cần đến cái sự hỗ trợ của các cấp, ví dụ như là cái.
Một cái quỹ đất để mình làm cái điểm giết mổ là một.
Hai nữa là các cơ quan có thể phối hợp là giúp anh em bọn tôi.
Về cái đăng ký cái thương hiệu sản phẩm.
Có thể thấy sự phát triển của những hộ gia đình làm trang trại tổng hợp như thế này.
Là minh chứng cho một chủ trương đúng đắn của huyện ủy Quốc Oai.
Và đây cũng là một động lực để cấp ủy, chính quyền và nhân dân trong huyện.
Cùng chung tay thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Mà Đảng bộ thành phố Hà Nội đã đề ra.
Nét mới trong phát triển nông nghiệp tại Quốc Oai dựa trên lợi ích của nông dân.
Để thúc đẩy họ nỗ lực thực hiện các chủ trương mới.
Qua đó góp phần hoàn thành tiêu chí về sản xuất trong bộ tiêu chí huyện chuẩn nông thôn mới.
Đó là hình thành vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung.
Hoặc có mô hình sản xuất theo chuỗi giá trị, tổ chức liên kết.
Từ sản xuất đến tiêu thụ các sản phẩm đặc trưng của huyện.
Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt người gây ra, có thể dẫn đến tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu.
Để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng.
Mọi người hãy đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng.
Diệt bọ gậy bằng cách thả cá vào lu, chum, vại, bể chứa nước.
Và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên.
Thường xuyên thay nước bình hoa, đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh.
Bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải như chai lọ, vỏ dừa, lốp, vỏ xe cũ.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà.
Không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Trong phần tin quốc tế, Ukraine cân nhắc đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc họp khẩn về cáo buộc của Nga.
Tổng thống Philippines cảnh báo nguy cơ IS lan tới Philippines.
Ukraine sẽ xem xét đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc họp khẩn do những căng thẳng có liên quan đến Nga.
Tuyên bố này được đại sứ Ukraine tại Liên Hợp Quốc đưa ra sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin cáo buộc Kiev dàn xếp âm mưu tấn công.
Nhằm vào cơ sở hạ tầng của Crimea, bán đảo vừa được sáp nhập trở về Nga.
Đại sứ Ukraine tại Liên Hợp Quốc Yelchenko nhấn mạnh Kiev đã sẵn sàng đề nghị Hội đồng Bảo an triệu tập một cuộc họp liên quan.
Cáo buộc của Nga, đồng thời cho biết Ukraine đã chuẩn bị cho mọi diễn biến căng thẳng tiếp theo.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko tuyên bố những cáo buộc của Nga cho rằng Kiev âm mưu tấn công vũ trang.
Nhằm vào khu vực Crimea chỉ là một cái cớ để Moscow có thể tăng cường các mối đe dọa quân sự nhằm vào Ukraine.
Những động thái này được đưa ra ngay sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin cáo buộc Ukraine đang lựa chọn khủng bố thay vì hòa bình.
Và Kiev đang chơi một trò chơi vô cùng nguy hiểm.
Ông Putin ngụ ý việc cơ quan an ninh Liên bang Nga vừa đập tan hàng loạt âm mưu tấn công vũ trang được cho là của Kiev nhằm vào khu vực Crimea.
Sáng nay, một tàu cá của Trung Quốc đã va chạm với tàu chở hàng của Hy Lạp gần quần đảo Điếu Ngư hay còn gọi là Senkaku.
Vụ va chạm đã khiến 14 người trên tàu cá của Trung Quốc rơi xuống biển.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Nhật Bản đã cử tàu máy bay và tàu tuần duyên đến khu vực xảy ra sự cố.
Để tiến hành tìm kiếm số ngư dân đang trôi giạt trên biển.
Ngư dân Trung Quốc đã được cứu sống, 6 người còn lại mất tích.
Việc tìm kiếm đang diễn ra. Nhật Bản đã gửi thông báo tới Trung Quốc thông qua đường ngoại giao và Trung Quốc đã bày tỏ cảm ơn.
Hành động của Nhật Bản được số đông cư dân mạng Trung Quốc cảm kích trong bối cảnh tình hình quan hệ hai bên có chiều hướng căng thẳng.
Trong những ngày gần đây, hàng trăm tàu cá của Trung Quốc được tàu hải cảnh hộ tống liên tục đi vào khu vực có quần đảo mà hai bên đều tuyên bố có chủ quyền là Điếu Ngư hay Senkaku.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản đã triệu đại sứ Trung Quốc tại Nhật Bản ông Trình Vĩnh Hoa đến để trao công hàm phản đối.
Những nguy cơ khủng bố từ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang ngày càng gia tăng tại Philippines.
Nhất là IS đang nhắm tới khu vực Đông Nam Á để truyền bá tư tưởng cực đoan và lôi kéo các phần tử thánh chiến.
Điều này được chính Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cảnh báo.
Phát biểu trong cuộc gặp với giới chức quân sự Philippines, ông Duterte cho rằng nguy cơ IS hoạt động tại Philippines là khá cao sau khi chính phủ nhận được thông tin về sự hiện diện của một số đối tượng người Ả Rập ở miền nam Philippines.
Đây không phải là những đối tượng vũ trang đến Philippines để truyền đạo, và đây có thể là một nguy cơ đang tiềm ẩn. Okay naman siya kasi nag-away kami nung ambassador niya, sabi ko, yung ambassador niyo.
Ông Duterte cho rằng chính phủ cần phải hành động trước khi cộng đồng người Hồi giáo ở Philippines bị đầu độc bởi những tư tưởng cực đoan của IS. Kasali doon sa eleksyon and giving statements here and there.
Ông đồng thời ra lệnh cho quân đội đẩy mạnh chiến dịch tiêu diệt nhóm phiến quân Abu Sayyaf vốn đã tuyên bố trung thành với IS.
Manila đã lên kế hoạch tuyển mới 20.000 binh sĩ để bổ sung lực lượng cho quân đội, đồng thời tái khẳng định liên minh chặt chẽ với Mỹ trong cuộc chiến chống các tay súng Hồi giáo cực đoan. Pag hindi mo sinunod,
trong nỗ lực đối phó với nguy cơ khủng bố đang ngày càng cao
Trong nỗ lực đối phó với nguy cơ khủng bố đang ngày càng tăng cao trên toàn cầu, cảnh sát Canada cho biết đã dẹp bỏ một âm mưu khủng bố tại nước này và bắt giữ một đối tượng được coi là mối đe dọa tiềm tàng đối với an ninh quốc gia.
Cảnh sát Canada đã ra tay khi nhận được thông tin tình báo về một âm mưu khủng bố nhằm vào nước này. Đêm qua, cảnh sát bắt giữ một đối tượng tình nghi, nhân thân cụ thể của đối tượng này không được tiết lộ.
Hiện công tác điều tra đang tiến hành.
Trong khi đó, truyền thông Canada dẫn các nguồn tin tình báo cho biết nghi phạm là Aaron Driver, được cho là có liên hệ với IS, sống tại một thị trấn nhỏ cách thành phố Toronto khoảng 200 cây số về phía tây nam.
Vụ bắt giữ được thực hiện sau khi chính Driver phát tán lên mạng một đoạn video, trong đó y đe dọa tấn công địa điểm công cộng đông người qua lại ở một thành phố lớn của Canada.
Chính phủ Australia từ chối lời ngỏ mua lại hãng hạ tầng điện nhà nước Ausgrid từ tỷ phú Hồng Kông Lý Gia Thành và công ty lưới điện quốc gia Trung Quốc.
Giữa nhiều ý kiến phản đối việc bán tài sản cơ sở hạ tầng cho nước ngoài.
Theo nghị sĩ Scott Morrison, thành viên Hạ viện Australia cho hay, việc cho phép thương vụ bán cổ phần của Ausgrid được tiến hành dưới hình thức hiện tại là trái với an ninh quốc gia.
Ông không nhắc cụ thể tên các nhà thầu nhưng cho biết họ có một tuần để phản ứng.
Đây là động thái mới nhất cho thấy chủ nghĩa bảo hộ đang gia tăng ở Australia, nơi mà đầu năm nay, ông Morrison ngăn chặn việc bán trại chăn nuôi lớn nhất nước cho bên mua.
Nếu lời chào mua từ hãng lưới điện quốc gia Trung Quốc cuối cùng bị chặn, quan hệ giữa Australia và Trung Quốc, đối tác thương mại quan trọng nhất của nước này, có nguy cơ căng thẳng hóa.
Không chỉ giới nghị sĩ của Australia mà cả người dân nước này thời gian qua đã liên tiếp bày tỏ quan ngại về việc cho thuê cổ phần của Ausgrid cho tập đoàn của Trung Quốc.
Tính đến cuối tháng 6 năm 2016, nợ công của chính phủ Nhật Bản tiếp tục tăng và đạt mức kỷ lục với 1.053.000 tỷ yên, tương đương với 10.400 tỷ đô la Mỹ.
Con số này đã tăng thêm 410.000 tỷ yên so với mức 3 tháng trước đó.
Vấn đề chi phí an sinh xã hội tăng cao trong bối cảnh xã hội Nhật Bản ngày càng già hóa nhanh chóng được xem là nguyên nhân cơ bản của việc gia tăng nợ công.
Theo Bộ Tài chính Nhật Bản cho biết, trong tổng số nợ của chính phủ hiện nay gồm 918,48 tỷ yên trái phiếu chính phủ, 52,71 tỷ yên vay vốn chủ yếu là từ các tổ chức.
Và 82,28 tỷ yên là hối phiếu và tín phiếu chính phủ thời hạn dưới một năm.
Như vậy, tính đến ngày 30 tháng 6, nợ chính phủ trên đầu người, tức số nợ của chính phủ Nhật Bản mà mỗi người dân Nhật phải gánh vác, đạt mức khoảng 8,3 triệu yên, tương đương với 82.000 đô la Mỹ.
Tổng số nợ công Nhật Bản cao hơn gấp đôi tổng sản phẩm trong nước GDP danh nghĩa của nước này trong tài khóa 2017.
Được biết, chính phủ Nhật Bản công bố số liệu tài chính 3 tháng một lần theo chuẩn của Quỹ tiền tệ quốc tế.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.